Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng Kiên Giang đã làm tương đối tốt công tác điều trị, tỷ lệ tử vong hơn 1%, thấp hơn tỷ lệ của cả nước.
Tuy nhiên, vẫn còn một số nơi chưa thực hiện giãn cách thật nghiêm, vẫn còn tình trạng người từ nơi khác về mà các cơ quan chức năng vẫn chưa phát hiện kịp thời.
Phó Thủ tướng đề nghị Kiên Giang cần huy động sức mạnh của tất cả hệ thống, đặc biệt là người dân, phải chuẩn bị nhanh nhất để trở lại trạng thái bình thường mới ở từng ấp, khu phố, xã phường.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Kiên Giang cần phong tỏa ở phạm vi hẹp nhất có thể, khi phong tỏa xong thì lập tức xét nghiệm thần tốc.
Ngoài ra, đối với vùng xanh, vùng vàng vẫn phải thực hiện xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Địa phương phải làm quyết liệt thần tốc xét nghiệm SARS-CoV-2, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Tiền Giang liên quan tới công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo báo cáo, từ đầu dịch thứ tư đến nay, tỉnh đã ghi nhận gần 12.500 ca mắc COVID-19, trong đó có 9.071 người đã khỏi bệnh và có 311 ca tử vong.
Toàn tỉnh có 4 trên 11 huyện, thị xã đã qua 7 ngày không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Thành phố Mỹ Tho, huyện Châu Thành và huyện Chợ Gạo vẫn đang là điểm nóng của dịch COVID-19 tại tỉnh.
Hiện có 7 huyện thị xã ở mức bình thường mới, một huyện ở mức nguy cơ và 3 huyện thành phố ở mức nguy cơ cao.
Đến nay, tỉnh Tiền Giang đã có 100% xã phường đã thực hiện chiến dịch xét nghiệm tầm soát cộng đồng lần thứ hai, đạt hơn 94% kế hoạch.
Phát hiện F đưa ra khỏi cộng đồng với tỷ lệ 0,2% và có xu hướng giảm dần, khoảng 70% số ca nhiễm mới ở khu cách ly tập trung và khu phong tỏa.
Cũng tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Tiền Giang cần tiếp tục cố gắng giữ vững từng pháo đài, xã phường thị trấn.
Bên trong từng pháo đài lại chia nhỏ, nắm sát từng thôn, ấp, tổ dân.
Từ đó đánh giá nguy cơ và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, kể cả xét nghiệm sát với thực tiễn.
Để chuẩn bị cho việc quay trở lại trạng thái bình thường mới, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Việc mở lại các hoạt động sản xuất, sinh hoạt đời sống của người dân phải từng bước chắc chắn, an toàn.
Dứt khoát không được nóng vội, mở lại mà không giữ được an toàn, nhưng giữ được an toàn mà không mạnh dạn mở lại một cách chắc chắn, khoa học.
Thì lãng phí nguồn lực, công sức chống dịch của nhà nước và nhân dân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý, Đồng Tháp cần thận trọng dần mở lại các hoạt động tại các vùng xanh phải chắc chắn an toàn.
Tinh thần chung là phải quyết đoán, trách nhiệm, phải sẵn sàng chuẩn bị trực chiến cho tình huống khi mở lại các hoạt động.
Dịch có thể quay lại bất cứ lúc nào. Phương châm là phát hiện thật nhanh, khoanh vùng, dập dịch ngay từ đầu.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp trực tuyến với hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo nêu rõ, trong thời gian qua, hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng trong phòng chống dịch bệnh và đạt được một số kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, dù đã thực hiện giãn cách xã hội liên tục trong thời gian dài.
Nhưng cho đến nay, cả hai tỉnh này vẫn chưa kiểm soát được triệt để tình hình dịch bệnh.
Nguyên nhân là do có nơi có lúc chủ quan lơ là trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện tại một số địa phương.
Việc nắm bắt, đánh giá và dự báo tình hình và nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch của một số nơi là chưa chắc.
Chưa sát và chưa đầy đủ. Tổ chức thực hiện, nhất là tại cơ sở, còn bị động, lúng túng, thiếu khoa học.
Chưa phù hợp, hiệu quả chưa cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Kiên Giang và tỉnh Tiền Giang phải rà soát.
Khắc phục ngay các tồn tại hạn chế nêu trên, tổ chức quán triệt, tập huấn, hướng dẫn đầy đủ các phương châm.
Nguyên tắc, nhất là các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch đến tận xã, phường, thị trấn và đến người dân.
Tỉnh, huyện phải tăng cường kiểm tra giám sát gắn với hướng dẫn, hỗ trợ, chấn chỉnh.
Uốn nắn việc tổ chức thực hiện phòng chống dịch tại xã phường thị trấn, xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh.
Căn cứ theo diễn biến của tình hình dịch, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang.
Phải xác định cụ thể mục tiêu phòng chống dịch cho từng địa phương trên địa bàn.
Xác định rõ phạm vi, thời gian tiếp tục giãn cách xã hội, tăng cường giãn cách xã hội.
Và các mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể như về xét nghiệm, điều trị, tiêm vaccine.
Hai tỉnh phải phấn đấu với quyết tâm nỗ lực lớn hơn nữa để kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Và chậm nhất đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, dứt khoát phải kiểm soát được dịch bệnh.
Không để phải tiếp tục giãn cách xã hội kéo dài trên phạm vi rộng.
Thủ tướng cũng lưu ý hai tỉnh rà soát, đề xuất cụ thể nhu cầu hỗ trợ về nhân lực y tế.
Xét nghiệm, tiêm chủng, chăm sóc, điều trị F, nhân lực hỗ trợ kiểm tra, kiểm soát, giãn cách xã hội.
Trang thiết bị, vật tư phòng chống dịch, vaccine, v v.
Gửi tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, các bộ để xem xét, đáp ứng tối đa, đồng thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian phong tỏa phải là cơ hội.
Ở thủ đô, ngành y tế đang tận dụng thời cơ vàng giãn cách để tiêm vaccine với tốc độ thần tốc.
Số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới.
Cao nhất là ngày 12 tháng 9 với hơn 573 mũi.
Kết quả này là sự nỗ lực của các bác sĩ, nhân viên y tế đã tận dụng từng giây, từng phút, từng giờ, từng ngày.
Để tiêm phủ 100% mũi một vào ngày 15 tháng 9 như chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế cũng đang tăng tốc để đạt mục tiêu tiêm 100% mũi một đến deadline ngày 15 tháng 9.
Nhưng không phải tất cả các địa phương đều xác định được mục tiêu.
Chương trình hành động trong thời gian vàng phong tỏa.
Thủ tướng Phạm Minh Chính không giấu được nỗi thất vọng trong cuộc họp với hai tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang.
Số trong cộng đồng mà xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì những ngày vừa qua có giảm không?
Quan trọng là số trong cộng đồng, còn cái số mà các anh đã cách ly, đã phong tỏa rồi, anh quản lý rồi.
Thì cái số đấy là mình quản được.
các biện pháp về y tế
Các biện pháp về y tế trong sắp tới đây là những cái biện pháp gì để anh kiểm soát tình hình.
Chứ không thì cứ giãn cách, cứ là giãn cách đến ngày này 15 tháng 9.
Tháng 9 lại tiếp tục giãn cách, tăng cường cái giãn cách xã hội.
Rồi đến 30 tháng 9 lại tiếp tục giãn cách xã hội thì anh giãn cách suốt năm thì còn làm ăn cái gì được nữa.
Chỉ có thực hiện giãn cách không mà không đặt ra được mục tiêu, không đặt ra được công việc cụ thể thì cứ giãn cách mãi.
Rồi mình cũng mệt mỏi.
Mà nhân dân cũng mệt mỏi, mà cuối cùng đuối sức.
Bộ Y tế cho biết tại Kiên Giang, trong đợt dịch thứ tư đến nay, ghi nhận tích lũy 3.034 ca mắc, 25 ca tử vong.
Trong 7 ngày qua ghi nhận 1.217 ca, trong đó có 776 ca tại cộng đồng.
So với tuần trước đó, số ca mắc tăng 559, số ca tại cộng đồng tăng 200.
Hiện có 7 huyện có nguy cơ rất cao, 3 huyện nguy cơ cao và 5 huyện đang ở trạng thái bình thường mới.
Ở cấp xã có 20 trên 144 xã có nguy cơ rất cao, 32 xã nguy cơ cao, một xã có nguy cơ và 91 xã ở trạng thái bình thường mới.
Như Kiên Giang, tôi thấy là tiếp tục giãn cách, nhưng chả biết là giãn cách đến lúc nào.
Theo tôi, căn cứ vào tình hình cụ thể, các đồng chí phải đưa ra các mục tiêu cụ thể.
Các đồng chí định giãn cách bao lâu, tại địa phương nào?
Trong thời gian giãn cách và tăng cường giãn cách thì phải đạt được mục tiêu gì?
Chứ không cứ đưa ra chung chung là tiếp tục.
Thì tiếp tục đến bao giờ?
Cách tiếp cận chung sống an toàn với SARS cov hai.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock Việt Nam, Đại học Sydney, Úc nhận định.
Trước đây, biến thể cũ ít lây lan nhanh, số ca F trong cộng đồng thấp nên chúng ta theo đuổi Zero Covid, tức là bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Đến nay, biến thể Delta lây quá nhanh làm số F cộng đồng tăng cao, lây lan rộng.
Một người dù tiêm đủ vaccine vẫn có thể bị nhiễm và lây cho người khác.
Trước thực tế đó, thế giới đã lựa chọn phải sống chung với virus SARS-CoV-2 một cách an toàn.
Tôi muốn nhấn mạnh hai cụm từ quan trọng trong tư duy phòng chống dịch, đó là sống chung với virus nhưng phải an toàn, bà giải thích.
Để phù hợp và thích ứng với hoàn cảnh mới, các chính sách về y tế, kinh tế, xã hội, giáo dục, v v đều nên có sự điều chỉnh.
Chẳng hạn, việc đánh giá mức độ lây nhiễm dịch bệnh ở địa phương.
Theo Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, bất kỳ địa phương nào có các f hay chuỗi ca bệnh không rõ nguồn lây.
Đều được coi là có nguy cơ cao hoặc rất cao, bất kể năng lực điều trị và độ bao phủ vaccine ở mức độ nào.
Điều này kéo theo tình trạng siết chặt giãn cách trên diện rộng kéo dài mà không rõ tới khi nào mới có thể nới lỏng.
Bà Thu Anh nhận xét và gợi ý rằng để thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và một số tỉnh muốn sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Thì nên điều chỉnh sớm.
Ngưỡng chấp nhận được, theo bà Thu Anh, trước hết là ngưỡng về y tế bao gồm năng lực phủ vaccine, đặc biệt cho người trên 50 tuổi.
Và có bệnh lý nền, năng lực xét nghiệm và năng lực chăm sóc và chữa trị cho bệnh nhân, v v.
Về tổng thể, mục tiêu chính là giảm ca bệnh trở nặng phải nhập viện, điều trị ICU và tử vong.
Bên cạnh đó là ngưỡng về an sinh xã hội.
Người dân cần được làm việc, sinh hoạt, tiếp cận nhu yếu phẩm, thuốc men.
Trong khi doanh nghiệp có thể duy trì các hoạt động kinh.

Hoặc gây ra sự đứt gãy trong chuỗi cung ứng hàng hóa, ảnh hưởng chung đến nền kinh tế.
Mục tiêu là giảm tần suất, mức độ và lượng thời gian phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Gây tác động tiêu cực cho đời sống sản xuất. Không để dịch bệnh làm ảnh hưởng đến mặt trận kinh tế.
Bà Thu Anh nhận xét nhiệm vụ của cơ quan phòng chống dịch là phải tìm ra bằng được điểm cân bằng giữa hai ngưỡng trên.
Trước đây, chúng ta chỉ dựa vào công cụ giãn cách xã hội để làm giảm số ca nhiễm virus.
Nay, chúng ta đã có thêm hai công cụ quan trọng nữa là vaccine và điều trị sớm.
Phối hợp tối ưu ba công cụ này sẽ giúp giảm thiểu tác động lên an sinh xã hội.
Đây là điều Thủ tướng Phạm Minh Chính trăn trở khi ông luôn yêu cầu.
Không thể để xảy ra đổ vỡ về y tế, không để xảy ra đổ vỡ về kinh tế.
Ở mặt trận kinh tế, phong tỏa giãn cách tiếp tục kéo dài.
Mà không xác định được các tiêu chí.
Kiểm soát dịch phù hợp với tình hình mới đã tác động sâu rộng tới kinh tế và sản xuất kinh doanh.
Phó Giám đốc điều hành khu vực Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN, ông Vũ Tú Thành nhận xét.
Nhiều nội hàm của bình thường mới bao gồm sinh hoạt của người dân và các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh vẫn có thể được thực hiện một cách an toàn trong điều kiện virus vẫn xuất hiện đây đó.
Nhưng không đủ để bùng phát thành dịch.
Nếu không thay đổi các tiêu chí cũ hoặc đơn giản hơn là bỏ đi.
Thay bằng các tiêu chí mới trong các quyết định 3979 và 39.
Thì mặt trận kinh tế xã hội ở tp hcm và các tỉnh đang áp dụng chỉ thị mười sáu.
Rất khó giữ vì không thể mở lại được, ông phân tích.
Theo quan sát của ông Thành, từ sau khi Ban chỉ đạo quốc gia được kiện toàn.
Đã có những điều chỉnh quan trọng được thực hiện và đem lại những kết quả khả quan.
Nhất là trong 7 ngày vừa qua.
Quan trọng nhất là bước chuyển căn bản về tư duy.
Từ cương quyết không mở.
Chưa quét sạch virus zero covid.
Sang tìm cách để thích ứng và an toàn trong mọi diễn biến của dịch.
Như lời Thủ tướng Phạm Minh Chính nói ở cuộc làm việc với hơn 70 nhà khoa học.
Trên lĩnh vực y tế ngày 1 tháng 9.
Ông Thành cho rằng nhiệm vụ lớn nhất của Bộ Y tế bây giờ là biến tư duy.
Chỉ đạo sống chung an toàn này của Thủ tướng thành hành động cụ thể.